Cũng liên quan đến hành vi đánh bạc, Công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Vào ngày 22 tháng 1 năm 2016, Công an huyện Chi Lăng đã bắt quả tang tại nhà ông Tô Văn Rén, thôn Tà Sản, xã Vân An, huyện Chi Lăng, nhóm đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tăng vật thu giữ trên chiếu bạc gồm hơn 63 triệu đồng cùng các dụng cụ dùng để đánh bạc. Được biết, các đối tượng tham gia đánh bạc đều trú tại địa phương.
Công an thành phố Hà Tĩnh cho biết đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Hiền ở phường Hà Huy Tập, thành phố Hà Tĩnh về hành vi buôn bán hàng lậu, thu giữ gần 1.000 bao thuốc lá ba số 5.
Số thuốc lá trên lực lượng công an phát hiện thu giữ tại nhà riêng của đối tượng Hiền. Toàn bộ số thuốc lá này do nước ngoài sản xuất, không có giấy tờ hợp lệ.
Tại cơ quan điều tra, Hiền khai nhận mua số thuốc lá trên của một người tên là Dương ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ với giá 38 triệu đồng về để bán kiếm lời.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại tỉnh Bình Phước khiến 3 hecta cao su bị lửa thiêu rụi, gây thiệt hại trên 300 triệu đồng.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại khu vực thôn 3 xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp đã làm cho 3 hecta cao su gần 10 năm tuổi bị cháy.
Các hộ dân cho biết khi phát hiện có cháy đã nhanh chóng đến hiện trường và dùng các biện pháp để dập lửa, nhưng đám cháy đã bùng phát dữ dội và lan rộng ra gần 3 hecta cao su. Phải mất gần 2 tiếng đám cháy mới được dập tắt.
Theo tiến sĩ Hoàng Đức Hạnh, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, trước tình hình rét đậm rét hại đang diễn biến trên địa bàn thành phố và có khả năng kéo dài, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân, lãnh đạo Sở Y tế đã chỉ đạo các đơn vị tăng cường các biện pháp phòng chống rét cho bệnh nhân.
theo tiến sĩ hoàng đức hạnh phó giám đốc sở y tế hà nội phó giám đốc sở y tế hà nội đã chỉ đạo các đơn vị tăng cường các biện pháp phòng chống xét cho bệnh nhân